Bộ Thông tin và Truyền thông vừa ra thông báo điều chỉnh thời gian tắt sóng truyền hình analog của 15 tỉnh thuộc nhóm 2.
Sang ngày 15 tháng 8 năm 2017, thay cho thời hạn là ngày 1 tháng 7 năm 2017 như kế hoạch trước đây.
Theo đó, từ ngày 15 tháng 8 sẽ ngừng phủ sóng toàn bộ kênh truyền hình tương tự mặt đất.
Trạm phát sóng chính tại Quảng Ninh, Thái Nguyên, Nam Định, Thái Bình, Ninh Bình, Bắc Giang, Phú Thọ.
Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Thuận, Đồng Nai, Long An, Bến Tre, Đồng Tháp, An Giang, Tiền Giang.
Truyền hình analog hay còn gọi là truyền hình tương tự, sử dụng tín hiệu được phát sóng từ đài truyền hình gần nhất.
Đến các máy thu hình có hình ảnh và âm thanh tương tự như tín hiệu gốc.
Hiện truyền hình analog đã và đang được thay thế bằng truyền hình số mặt đất, vệ tinh và sử dụng đầu thu kỹ thuật số có thu phí.
Nhà nước đã có chính sách để đảm bảo các hộ gia đình nghèo, cận nghèo tại các tỉnh nhận được hỗ trợ đầu thu truyền hình số mặt đất một cách đầy đủ.